Tại Trung tâm Khoa học Giáo dục Liên ngành thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã chính thức khai mạc sự kiện.
Gặp gỡ Việt Nam lần thứ 13 năm 2017.
Sự kiện bắt đầu với hội thảo quốc tế lần thứ ba với chủ đề Ô nhiễm môi trường, biện pháp phục hồi và quản lý.
Gặp gỡ Việt Nam năm nay quy tụ 170 nhà khoa học, nhà quản lý, sinh viên chuyên ngành về môi trường.
Đến từ 19 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Phát biểu khai mạc hội nghị, ông Trần Hồng Hà, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường đã nêu ra ba thách thức lớn.
Về môi trường mà Việt Nam đang phải đối mặt.
Đó là tình trạng ô nhiễm môi trường và sự cố môi trường tiếp tục gia tăng.
Trong khi đó đa dạng sinh học ngày càng suy giảm.
Công tác quản lý về môi trường còn hạn chế, hệ thống pháp luật về môi trường thiếu đồng bộ.
Thiếu tính khả thi, nguồn lực về con người, tài chính còn hạn chế.
Chưa đủ năng lực để ứng phó với sự cố môi trường.
Thứ ba là biến đổi khí hậu đang diễn ra ngày càng phức tạp.
Nhanh hơn dự báo, tác động tiêu cực tới môi trường sinh thái Việt Nam.
tại hội nghị đã có một trăm năm mươi bản báo cáo và tham luận về thực trạng môi trường
giải pháp và quản lý của các giáo sư tiến sĩ môi trường khu vực châu á thái bình dương

trong khuôn khổ hội nghị cũng diễn ra hội nghị bàn tròn giữa lãnh đạo bộ tài nguyên và môi trường
Và chuyên gia môi trường các nước như Mỹ, Úc.
Trong khuôn khổ hội nghị cũng diễn ra hội nghị bàn tròn giữa lãnh đạo Bộ Tài nguyên và Môi trường với các nhà khoa học về một số vấn đề môi trường ở Việt Nam.